Hôm nay ngày 5 tháng 6 là ngày môi trường thế giới.
Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, gần 1.000 người đã tham gia lễ meeting Ngày hội tái chế.
Chương trình do Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Xanh Green Hub và Ubnd tỉnh Quảng Ninh phối hợp tổ chức.
Lễ meeting gửi gắm thông điệp tái chế, tái sử dụng, tiết kiệm rác thải nhựa cùng nhiều hoạt động ý nghĩa như trưng bày, triển lãm.
Vẽ tranh sáng kiến bảo vệ môi trường, giới thiệu và phổ biến tính năng công dụng của các sản phẩm tái chế.
Nâng cao trách nhiệm bảo vệ môi trường của cộng đồng, giảm thiểu rác thải nhựa, chung tay bảo vệ môi trường.